Sau đây. Nhiều ý kiến đề nghị làm rõ hơn về việc giải quyết khiếu nại tiếp công dân trong các báo cáo trình Quốc hội.
Ba cán bộ công an Việt Nam vinh dự nhận huy chương gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Góp phần quảng bá hình ảnh đất nước con người Việt Nam yêu chuộng hòa bình, nhân văn và có trách nhiệm với cộng đồng.
Sau đây là phần tin chi tiết.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 27.
Sau phiên khai mạc thảo luận về các báo cáo về công tác dân nguyện.
Giải quyết kiến nghị của cử tri và việc tiếp công dân.
Nhiều ý kiến đề nghị các báo cáo nên làm rõ hơn một số vấn đề tồn tại được nêu trong công tác tiếp công dân.
Về công tác tiếp công dân, dẫn chứng nhiều số liệu về thực tế.
Một số bộ trưởng, trưởng ngành tiếp công dân đạt tỷ lệ còn thấp.
Còn có tình trạng tiếp ít, ủy quyền nhiều.
Có ý kiến cho rằng báo cáo nên làm rõ các nguyên nhân của thực tế này.
Các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ chỉ đạt 45.
Nghĩa là còn 55% là chưa tiếp trực tiếp tiếp công dân.
Thì chúng tôi đề nghị là làm rõ cái chỗ này.
Thì chúng tôi đề nghị là cái này luật định từ lâu rồi.
Vì vậy cho nên chúng tôi đề nghị là công khai cái thông tin.
Những cái đơn vị nào mà người đứng đầu không trực tiếp tiếp công dân.
Kể cả cấp tỉnh, kể cả bộ trưởng, thủ trưởng các bộ ngành.
Để công khai báo cáo trước Quốc hội.
Để Quốc hội rõ.
Bổ sung rõ cái địa chỉ cụ thể cá nhân, cơ quan đơn vị.
Còn nhiều tồn tại hạn chế.
Để xác định trách nhiệm và có chế tài xử lý thích hợp.
Thì giúp cho công tác này trong thời gian tới.
Tại những nơi này để có chuyển biến là thật sự.
Chỗ này chúng ta cũng phải xem xét nghiên cứu.
Và nếu cần thiết thì gọi là giải trình trước Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trong đó thì.
Phải những cái nơi mà để nhiều đơn thư.
Những cái nơi mà không dành thời gian để tiếp.
Thì cũng cần phải có một vài cái điểm nhấn.
Mà như chị Nga nói là nếu có được cái danh sách ở đây thì rất là tốt.
Nhưng mà tôi cho cái đấy cũng rất là nhạy cảm, tế nhị.
Nhưng mà chỉ cần có cái giải trình chẳng hạn thì cũng là một cái điểm mà để buộc anh phải có cái thay đổi.
câu chuyện này
bên cạnh đó

Về vấn đề này, có ý kiến cũng cho rằng báo cáo cần có đánh giá và phân tích rõ hơn về việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về khiếu nại, tố cáo.
Đảm bảo đáp ứng yêu cầu kết nối dữ liệu về tiếp công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo, xây dựng mô hình tiếp công dân trực tuyến.
Tại Bộ Ngoại giao, Ban chỉ đạo công tác thông tin đối ngoại đã tổ chức hội nghị toàn quốc nghiên cứu triển khai kết luận số 57 KLTVK ngày 15 tháng 6 năm 2023 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục nâng cao chất lượng hiệu quả công tác thông tin đối ngoại trong tình hình mới.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo công tác thông tin đối ngoại, chủ trì hội nghị.
Hội nghị được truyền hình trực tuyến đến 63 điểm cầu tại tỉnh ủy, thành ủy, đảng ủy trực thuộc Trung ương và kết nối trực tuyến với các cơ quan đại diện Việt Nam tại nước ngoài. Tại hội nghị, lãnh đạo Ban chỉ đạo.

Sau khi nhận được tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 24 giờ gây án, các trinh sát công an huyện Cẩm Giang đã bắt giữ thành công đối tượng khi đối tượng đang lẩn trốn tại địa phương, đồng thời thu giữ toàn bộ dụng cụ, tang vật, phương tiện gây án. Dạ, do tôi túng quẫn quá nên.